Thưa quý vị và các bạn, trong khi chính phủ liên tục đưa ra những giải pháp để nâng cao năng lực cạnh tranh của Việt Nam.
Trong cuộc đua thu hút đầu tư từ nước ngoài thì tại các địa phương cũng đang diễn ra cuộc đua giữa các chính quyền cấp tỉnh.
Nhằm cải thiện môi trường kinh doanh, đơn giản hóa thủ tục hành chính nhằm thu hút các doanh nghiệp, các nhà đầu tư.
Trong những năm qua, Thái Nguyên đã thực hiện rất tốt công tác này, tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư, các doanh nghiệp.
Để từ đó tạo ra bước đột phá trong phát triển kinh tế xã hội.
Và trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu những nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư ở Thái Nguyên.
Và hiệu quả mà những nỗ lực này mang lại.
Dự án nhà ở xã hội TNG.
Phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên.
Đây là một tòa nhà 15 tầng với 196 căn hộ xây dựng trên diện tích hơn 1.000 m hai.
Cùng với đó là các hạng mục khác như trung tâm thương mại, nhà trẻ, không gian sinh hoạt cộng đồng, diện tích cây xanh.
Tổng diện tích mặt bằng của dự án lên tới gần 3.000 m hai.
Theo đại diện chủ đầu tư dự án, một trong những phần việc quan trọng và khó khăn nhất của dự án này là giải phóng mặt bằng.
Nó có một cái đặc thù là nằm ở trung tâm thành phố.
Nếu như không được các cấp lãnh đạo địa phương hỗ trợ thì rõ ràng không thể giải phóng mặt bằng được.
Thế nhưng các cấp lãnh đạo của tỉnh Thái Nguyên thì cũng phải tuyên truyền vận động.
Phải tốn mất rất nhiều thời gian để tuyên truyền là vận động.
Người dân thì yêu cầu là cấp tái định cư thì nhà nước cũng cấp tái định cư.
Mà thậm chí người dân là nếu đúng quy định thì không được tái định cư.
Ngoài mặt đường.
Thế nhưng người dân yêu cầu rằng là phải tái định cư ngoài mặt đường cơ để cho người ta kinh doanh.
Thì Ủy ban thành phố cũng tạo điều kiện là thuận lợi thì hỗ trợ tôi cái lô tái định cư.
Và cái tiền chênh lệch của nó cũng khá lớn thì chúng tôi cũng phải bỏ cái tiền ra.
Thì đấy là một cái sự hỗ trợ.
Mà nếu như không vào cuộc của các cấp chính quyền như thế thì rõ ràng là tôi nghĩ dự án của tôi rất là khó thực hiện.
Bắt đầu giải phóng mặt bằng.
Từ năm 2016, với sự hỗ trợ tích cực của tỉnh Thái Nguyên.
Tới năm 2017, dự án này đã có mặt bằng sạch để khởi công.
Dự kiến tòa nhà này sẽ hoàn thành đưa vào sử dụng vào tháng 2 năm 2019.
Đây chỉ là một trong rất nhiều dự án của công ty TNG tại Thái Nguyên.
Bao gồm các lĩnh vực hạ tầng khu công nghiệp, hạ tầng giao thông, nhà xưởng sản xuất.
Đánh giá chung về công đoạn tiếp cận quỹ đất để triển khai các dự án này.
Đại diện công ty TNG đánh giá rất cao.
Những nỗ lực của tỉnh Thái Nguyên trong việc đơn giản hóa thủ tục.
Và hỗ trợ để doanh nghiệp sớm tiếp cận được mặt bằng sạch.
Lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên thì cũng đã vận dụng tất cả mọi cơ chế chính sách.
Để hỗ trợ cho doanh nghiệp để thực hiện dự án một cách tốt nhất.
Không những hỗ trợ cho doanh nghiệp tôi mà tất cả các doanh nghiệp ở trong tỉnh.
Cũng như ngoài tỉnh đến đầu tư và kể cả các dự án FPT đi đến đầu tư Thái Nguyên.
Thì cũng đều được các cấp lãnh đạo của tỉnh Thái Nguyên hỗ trợ rất tốt.
Từ năm 2012 tới tháng 9 năm 2017, 160 công trình dự án đã được giải phóng mặt bằng.
Gần 2.500 hectare đất đã được thu hồi, 800 hộ được giao đất ở, tái định cư.
Tỷ đồng tiền bồi thường, hỗ trợ tái định cư đã được phê duyệt.
Chính những nỗ lực hỗ trợ doanh nghiệp tiếp cận quỹ đất đã giúp các dự án.
Đặc biệt là các dự án lớn quan trọng hoàn thành đúng tiến độ, tạo thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Không chỉ tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp trong gia nhập thị trường.
đăng ký kinh doanh.
Tiếp cận quỹ đất, thời gian qua, bộ máy chính quyền tỉnh Thái Nguyên.
Cũng tiếp tục cắt giảm thủ tục hành chính, áp dụng công nghệ thông tin.
Nhằm giảm tối đa chi phí thời gian của các doanh nghiệp.
Đây là văn phòng một cửa liên thông giải quyết thủ tục hành chính về đầu tư.
Thuộc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Thái Nguyên.
Những năm gần đây, văn phòng này đã liên tục cập nhật các ứng dụng công nghệ thông tin.
Đồng thời đào tạo nghiệp vụ cho các cán bộ nhằm phục vụ tốt nhất cho các doanh nghiệp.
Hàng năm thì chúng tôi cũng được tập huấn về công tác đăng ký kinh doanh.
Trên dưới 10 lần về cái ứng dụng công nghệ đăng ký doanh nghiệp.
Cho tới hiện nay thì chúng tôi cũng đã hoàn toàn làm chủ được cái phần mềm và công nghệ thông tin.
Đối với các nhà doanh nghiệp.
Không chỉ giúp cho công tác chuyên môn của mình mà còn hỗ trợ hướng dẫn được cho các doanh nghiệp.
Giúp họ làm về công tác đăng ký kinh doanh được chính xác hơn.
Giảm thiểu cái thời gian làm việc.

Với đó, lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên hết sức quan tâm tới những khó khăn, vướng mắc mà các doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn tỉnh gặp phải.
Trong thời gian qua, thông qua cầu nối là Trung tâm Tư vấn Xúc tiến Đầu tư tỉnh Thái Nguyên.
Lãnh đạo tỉnh đã thường xuyên chủ động gặp gỡ cộng đồng doanh nghiệp.
Lắng nghe những ý kiến của các doanh nghiệp và đưa ra những chỉ đạo sát sao, thiết thực để tạo điều kiện tốt nhất cho doanh nghiệp.
Chúng tôi xây dựng cái nội dung hoạt động của ban chỉ đạo PCI của tỉnh là thường xuyên là một năm định kỳ.
Có hai lần và thậm chí có hàng quý, có thể đến quý là sẽ có gặp mặt chuyên đề.
Ví dụ như gặp mặt chuyên đề của góc độ thuế, của góc độ kế hoạch đầu tư, góc độ tài chính.
Đối với cả các nhóm doanh nghiệp, đối với cả các doanh nghiệp có cái nội dung liên quan đến lĩnh vực đó.
Trước tiên là để giải đáp cho các doanh nghiệp về các nội dung của vướng mắc.
Rồi thì là công bố các thủ tục hành chính mới.
Rồi thì là cái đưa ra được các cái nội dung thể chế hóa của tỉnh.
Về các chế độ chính sách mới, góp phần giúp cho các nhà đầu tư.
Thứ nhất là thông hiểu về pháp luật, các thủ tục hành chính.
Nhanh gọn, đơn giản, dễ hiểu và cho nhà doanh nghiệp là có thể làm tốt được các cái chế độ chính sách của nhà nước.
Cách làm của Ủy ban tỉnh thì đã giúp được cho các doanh nghiệp giải quyết được ngay những cái khó khăn.
Những cái kiến nghị của mình, những cái nào mà hợp pháp, hợp tình, hợp lý.
Và thực sự là cái rào cản cho các doanh nghiệp thì hầu như là lãnh đạo tỉnh đã chỉ đạo trực tiếp.
Và trong một cái thời gian rất là ngắn thì doanh nghiệp đã giải quyết được những cái khó khăn của mình.
Những cái vướng mắc của mình và tạo cái sự tin tưởng cho các doanh nghiệp.
Những nỗ lực cải thiện môi trường kinh doanh của tỉnh Thái Nguyên trong thời gian qua đã mang lại những kết quả hết sức ấn tượng.
Trong 2 năm trở lại đây.
Tỉnh Thái Nguyên đã thu hút và vận động được 127 dự án với số vốn đăng ký gần 50 tỷ đồng.
Trong đó, nguồn ngân sách chiếm 14%, nguồn từ vốn các doanh nghiệp chiếm 86%.
Nhiều tập đoàn nhà đầu tư đã đầu tư các dự án có quy mô lớn, diện tích rộng.
Đưa công nghệ tiên tiến vào sản xuất và tiêu thụ sản phẩm hàng hóa có giá trị cao trên thị trường.
Xây dựng các hạng mục công trình cao tầng, khu khách sạn vui chơi giải trí hiện đại.
Tính đến hết tháng 6, tỉnh Thái Nguyên đã thu hút gần 900 dự án.
Trong đó có 740 dự án đầu tư trong nước với số vốn hơn 146 tỷ đồng.
Dự án FDI với số vốn hơn 7,2 tỷ đô la.
Trong số đó, có một số dự án lớn mang hiệu quả kinh tế xã hội nổi bật như dự án tổ hợp công nghệ cao Samsung.
Đây thật sự là nguồn lực quan trọng đưa tốc độ tăng trưởng kinh tế của tỉnh trong 3 năm từ năm 2015 đến 2017 đạt bình quân 14.
Năm 2017, giá trị sản xuất công nghiệp toàn tỉnh đạt 571.000 tỷ đồng, đứng thứ bảy trong cả nước.
Giá trị xuất khẩu đạt 23,5 tỷ đô la, tăng 23,4% so với năm trước, trong khi thu ngân sách tăng bình quân.
thái nguyên đã và đang thu hút số vốn fdi lớn có phần đáng kể vào việc duy trì sự đầu tư cởi mở và minh bảnh
Thái Nguyên đã và đang thu hút số vốn FDI lớn, góp phần đáng kể vào việc duy trì sự đầu tư cởi mở và minh bạch.
Và trường hợp của Samsung là một ví dụ tuyệt vời cho thấy các nhà đầu tư đã và đang đổ vào Thái Nguyên.
Ngân hàng Thế giới từ năm 1994 đã triển khai 17 dự án tại Thái Nguyên và hầu hết trong số đó đã được triển khai thành công.
Trong 5 năm gần đây, Thái Nguyên nổi lên như là điểm đến hấp dẫn bậc nhất đối với các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia nhận định, Thái Nguyên vẫn còn nhiều việc phải làm.
Như tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho các doanh nghiệp gia nhập thị trường, giảm hơn nữa chi phí thời gian.
Giảm thanh kiểm tra trùng lập, nâng cao chất lượng các dịch vụ hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên khẳng định trong thời gian tới.
Sẽ tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư với trọng tâm là chất lượng phục vụ của đội ngũ cán bộ, công chức và viên chức. Cái nâng cao năng lực.
Phải đề cao cái ý thức trách nhiệm của công chức, viên chức, đồng thời là phải quan tâm đến hiện đại nền hành chính công.
Trong đó quan tâm đến ứng dụng khoa học công nghệ thông tin, công khai minh bạch, rồi trực tuyến giữa các cái cấp giữa tỉnh, huyện, xã.
Và cải thiện tốt cái môi trường đầu tư.
Làm nào mà doanh nghiệp đến với địa bàn địa phương ấy.
Phải giảm các cái chi phí và đồng thời là nâng cao chất lượng phục vụ.
Những nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư, môi trường kinh doanh của chính quyền tỉnh Thái Nguyên.
Mang lại lợi ích thiết thực cho các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh trên địa bàn tỉnh.
Từ đó, Thái Nguyên dần trở thành một trong những tỉnh có môi trường đầu tư tốt nhất tại Việt Nam.
Những doanh nghiệp hàng đầu thế giới như Samsung đã đầu tư tại Thái Nguyên.
Cùng với đó là những doanh nghiệp vệ tinh, doanh nghiệp phụ trợ, tạo ra những chuỗi giá trị.
Kết nối với chuỗi giá trị toàn cầu.
Và với cam kết cải thiện hơn nữa môi trường đầu tư kinh doanh từ lãnh đạo tỉnh.
Thái Nguyên sẽ tiếp tục thu hút được các nguồn lực đầu tư.
Tạo bước đột phá trong phát triển kinh tế xã hội, vươn lên trở thành một tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại.
Thưa quý vị và các bạn, với chủ trương đồng hành cùng doanh nghiệp.
Tỉnh Thái Nguyên đã nỗ lực cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường kinh doanh nhằm.
Tạo điều kiện tốt nhất cho các doanh nghiệp tham gia thị trường và phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Cho tới nay thì trên địa bàn tỉnh có 6.000 doanh nghiệp với tổng vốn đăng ký đạt gần 80.000 tỷ đồng.
Trong đó có những doanh nghiệp lớn sử dụng hàng vạn lao động và kéo theo nhiều doanh nghiệp địa phương.
Tham gia chuỗi giá trị toàn cầu.
Có thể nói chính những nỗ lực cải thiện môi trường kinh doanh ở Thái Nguyên đã góp phần quan trọng.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội tại địa phương này trong thời gian qua.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Địa chỉ email đồnghànhcungdoanhnghiệp.
A gmail com, số điện thoại 0243 266 9503.
Chương trình được phát sóng vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần, phát lại vào lúc 15 h 45 phút ngày thứ sáu và 10 h 30 phút ngày thứ bảy.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv.vn hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.